Thưa quý vị, Bắc Bộ sẽ có mưa diện rộng trong ngày hôm nay.
Và dự báo là mưa sẽ quay trở lại ở hầu khắp các quận huyện của thủ đô Hà Nội.
Mưa to cục bộ có nguy cơ cao kèm theo gió giật mạnh và sấm sét nguy hiểm.
Vâng, bên cạnh đó thì mưa có thể xảy ra vào ban đêm.
Nên quý vị lưu ý là trước khi đi ngủ thì cần phải đóng hết các cửa sổ và cửa ra vào.
Cũng như là rút phích cắm những thiết bị điện không cần thiết.
Để tránh trường hợp xét đánh lan truyền vào hệ thống điện.
Tuy nhiên thì nhờ mưa, thời tiết Bắc Bộ cũng chuyển dịu mát hơn.
Giúp hạ nhiệt và xua đi không khí oi nóng của những ngày qua.
Nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 28 độ.
Khu vực Trung Bộ thì dự báo là mưa về chiều do gió Tây Nam và diện mưa rải rác.
Và số điểm mưa to cũng chỉ xảy ra cục bộ.
Tuy nhiên thì quý vị vẫn nên đề phòng rông lốc cũng như là sấm sét nguy hiểm.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì ít khả năng mưa hơn.
Nếu có thì cũng chỉ là mưa rào nhẹ và sẽ rất nhanh, thời tiết mát mẻ.